Mở đầu bản tin là thông tin chúng tôi vừa mới cập nhật về một vụ tai nạn lao động xảy ra vào sáng ngày hôm nay.
Trong khuôn viên trụ sở tỉnh ủy Thừa Thiên Huế đã khiến cho hai người lao động tử vong và một người khác bị thương phải nhập viện.
Theo thông tin ban đầu, thì một nhóm công nhân đang thi công sửa chữa tại tầng 4 một tòa nhà nằm trong khuôn viên của tỉnh ủy.
Thì đã xảy ra vụ tai nạn lao động này.
Nhóm người này bị ngã và hai người tử vong tại chỗ, một người khác được đưa đến Bệnh viện Trung ương Huế cấp cứu.
Lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường để làm rõ nguyên nhân của sự việc.